Nga và Mỹ đang áp đặt thêm nhiều biện pháp trừng phạt lẫn nhau liên quan tới chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga và Ukraine.
Nga ngày hôm qua thông báo đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với 398 nghị sĩ Mỹ nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt mà Washington đã áp đặt đối với nước này.
Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ cân nhắc các lệnh trừng phạt mà Washington liên tiếp đưa ra.
Moscow đã lên kế hoạch công bố thêm các biện pháp đáp trả trong thời gian tới.
Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Nga cũng áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt đối với 87 thượng nghị sĩ Canada.
Cùng ngày, Mỹ dự kiến sẽ đưa ra các biện pháp trừng phạt mới đối với Nga, trong đó có lệnh cấm đầu tư nhằm vào nhiều công ty tài chính của Nga.
Trong khi đó, Australia đã ban hành lệnh trừng phạt tài chính đối với 14 doanh nghiệp nhà nước của Nga.
Trong đó có các thực thể liên quan đến quốc phòng như hãng sản xuất xe tải Kama.